Của bọn tội phạm với phương châm chiến đấu giỏi, xây dựng lực lượng vững mạnh.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Khánh Hòa đã triển khai đồng bộ.
Các biện pháp nghiệp vụ, tăng cường trinh sát xuống địa bàn, đặc biệt là địa bàn phức tạp.
Thực hiện các kế hoạch tấn công truy quét tội phạm và tệ nạn ma túy.
5 năm qua, đơn vị đã phá 33 chuyên án, 98 kế hoạch, bắt 240 đối tượng tội phạm, thu giữ hàng nghìn gam ma túy các loại, góp phần xóa bỏ nhiều tụ điểm sử dụng và mua bán trái phép các chất ma.
thu giữ hàng nghìn gam ma túy các loại góp phần xóa bỏ nhiều tụ điểm sử dụng
Công tác nghiệp vụ cơ bản, phối hợp các ban ngành để tăng cường.
Công tác tuyên truyền phòng chống ma túy trong nơi dân cư, trường học, đặc biệt là với tuổi trẻ. Tập trung lập án đấu tranh triệt xóa, bóc gỡ các đường dây ổ nhóm tội phạm ma túy.
Để tạo lại niềm vui và tạo môi trường trong sạch trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa.
Kết quả này có sự đóng góp quan trọng của lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Trong công tác tuyên truyền vận động kết hợp với việc đấu tranh triệt phá các hoạt động tội phạm.
Mặc dù quân số mỏng lại phải đứng chân trên một địa bàn trải dài từ miền núi.
Cao nguyên xuống vùng biển hải đảo. Nhưng phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Khánh Hòa vẫn luôn hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Minh chứng cho điều đó là rất nhiều chiến công đã lập được trong những năm qua.
Góp phần quan trọng trong việc kiềm chế sự gia tăng và phức tạp hóa tội phạm ma túy tại địa phương.
Xứng đáng với nhiều phần thưởng cao quý mà Đảng, Nhà nước và ngành trao tặng.
Sau nhiều ngày nắng gắt, những ngày qua tại các tỉnh miền Trung.
Thời tiết đã đột ngột thay đổi, tại nhiều địa phương xuất hiện lốc xoáy kèm mưa lớn.
Gây thiệt hại không nhỏ cho người dân.
Sau đây là thông tin chúng tôi mới nhận được từ huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị và huyện Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh.
Hồi 15 giờ chiều nay, ngày 7 tháng 6, một đợt lốc xoáy kèm theo mưa lớn với gió giật mạnh khoảng cấp 9, cấp 10.
Đã quét qua địa bàn hai xã Triệu Tài và xã Triệu Đông, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Lốc đã làm 23 nhà dân bị tốc mái, phá hủy nhiều vườn cây ăn quả tại địa phương.
Rất may không có thương tích về người.
Sau khi lốc xoáy đi qua, chính quyền địa phương đã khẩn trương đi kiểm tra nắm tình hình.
Thống kê thiệt hại và giúp người dân khắc phục hậu quả.
Trước đó tại Hà Tĩnh, một trận mưa rông kèm lốc xoáy và mưa đá xảy ra ở xã Phúc Trạch.
Và xã Hương Trạch, huyện Hương Khê đã làm 296 căn nhà bị tốc mái, 2.150 mái che bị lốc cuốn.
Một số công trình ở ủy ban xã cũng bị hư hại.
Trầm chuẩn bị đến thời kỳ thu hoạch bị đổ gãy. Ước tính thiệt hại ban đầu lên tới gần 1 tỷ đồng.
Ngay khi sự việc xảy ra, chính quyền xã Phúc Trạch, huyện Hương Khê đã huy động nhân lực.
Đoàn thể cùng người dân tập trung khắc phục hậu quả mà trận lốc xoáy đã gây ra.
Đồng thời báo cáo lên chính quyền huyện để có sự chỉ đạo khắc phục và hỗ trợ các gia đình bị thiệt hại.
Tiếp tục với các thông tin khác về kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia 2015.
Để đảm bảo đủ phương tiện đưa đón học sinh đi đến các điểm thi.
Ga Quảng Ngãi và ngành giao thông tỉnh Quảng Ngãi đã triển khai các phương án bố trí tàu xe đưa đón thí sinh.
Năm nay toàn tỉnh Quảng Ngãi có trên 16.000 thí sinh dự thi kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia 2020.
Trong đó có khoảng 5.000 thí sinh dự thi tại Quảng Ngãi và hơn 11.000 thí sinh dự thi tại các cụm thi tại Quy Nhơn.
Đến thời điểm này, mọi công tác chuẩn bị về đảm bảo trật tự an toàn giao thông, phương tiện đưa thí sinh đến các cụm thi đã sẵn sàng.
Ga Quảng Ngãi đang triển khai bán vé tàu cho các thí sinh Quảng Ngãi tham dự kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia tại cụm thi Quy Nhơn.
Để thuận lợi cho thí sinh và người nhà thí sinh, ga Quảng Ngãi đã bố trí riêng một quầy bán vé để phục vụ bán vé tàu cho thí sinh và người nhà thí sinh.
Cùng với việc hỗ trợ mua vé tàu thuận lợi tại ga Quảng Ngãi, thí sinh và người nhà thí sinh khi mua vé tàu đều được giảm 10% giá vé trên tất cả các đoàn tàu.
Ngành đường sắt cũng tăng chuyến trong kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông với 14 đoàn tàu dừng đỗ tại ga Quảng Ngãi mỗi ngày để đưa đón thí sinh đi thi.
Theo ga Quảng Ngãi hiện nay, lượng vé từ Quảng Ngãi đi Quy Nhơn vẫn còn để phục vụ thí sinh đi tàu.
Các doanh nghiệp vận tải hành khách ở Quảng Ngãi cũng đã chuẩn bị các phương tiện tốt nhất để hỗ trợ miễn phí đưa học sinh nghèo đến các điểm thi.
Để đảm bảo an toàn cho các thí sinh, Ban An toàn giao thông tỉnh Quảng Ngãi cũng đã yêu cầu ngành giao thông chỉ đạo cho các doanh nghiệp vận tải chuẩn bị các phương tiện tốt nhất để đưa học sinh đi thi.
Lực lượng công an và thanh tra giao thông tăng cường hơn nữa các biện pháp tuần tra kiểm soát, đảm bảo an toàn giao thông, không để bất cứ một thí sinh nào lỡ thi vì không có phương tiện đi đến điểm thi.
Tính đến thời điểm hiện tại, chỉ còn khoảng 20 ngày nữa là hơn 1 triệu học sinh trên cả nước sẽ bước vào kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2015.
Ở tất cả các địa phương, công tác ôn tập cũng như chuẩn bị cho kỳ thi đang được gấp rút triển khai nhằm giúp các em có đủ kiến thức để tự tin bước vào kỳ thi quan trọng này.
Sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên ANTV tại Hải Phòng.
Buổi thi thử môn vật lý của các em học sinh trường Trung học phổ thông Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng.
Mặc dù là đề thi thử, thế nhưng đề thi này được nhà trường ra theo đề minh họa của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Từ đó đánh giá, rút kinh nghiệm cho các em học sinh về bài thi, nhất là những kiến thức.
Kỹ năng làm bài mà các em còn đang hạn chế.
Ngoài ra, việc ôn tập của các em cũng đang được diễn ra đều đặn cho đến hết ngày 20 tháng 6 tới đây.
Theo đó, buổi sáng các em sẽ ôn tập trên lớp dưới sự hướng dẫn của giáo viên.
Buổi chiều các em sẽ tự ôn.
Công tác giảng dạy ở trên lớp thì thầy cô giảng dạy nhiệt tình.
Và em ngoài việc học ở trên lớp thì em đã ôn tập ở nhà.
Và ngoài ra thì em vẫn có ôn thi học thêm ở ngoài.
Do sự đổi mới nên là tất cả học sinh đều có cái sự lo lắng chung.
Và rất nhiều cái thắc mắc muốn hỏi thì trong quá trình vừa rồi thì Bộ cũng đã trả lời rất nhiều câu hỏi mà em thắc mắc.
Và cái sự lo lắng của em cũng giảm đi phần nào.
Năm 2015, trường Trung học phổ thông Hồng Bàng có gần 400 thí sinh tham dự kỳ thi 2 trong 1.
Trong đó có 8 em chỉ xét tốt nghiệp trung học phổ thông.
Còn lại, các em đăng ký để xét tốt nghiệp và xét tuyển vào các trường cao đẳng đại học.
Chúng tôi đã triển khai ôn tập bước 1.
Là ôn tập các kiến thức cơ bản cho học sinh.
Và đến bước 2 là cho học sinh ôn tập kiến thức nâng cao và tiếp cận với cái đề thi của mẫu của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Đến thời điểm này, chúng tôi đánh giá là các cái mục tiêu mà chúng tôi đặt ra cho cái kỳ ôn tập này là đã đảm bảo.
Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2015, toàn thành phố Hải Phòng có 21.000 thí sinh đăng ký dự thi liên tỉnh.
và có hơn bảy thí sinh đăng ký dự thi liên tỉnh
Sinh đăng ký tại cụm thi địa phương.
Ngay sau khi Bộ Giáo dục và Đào tạo chính thức công bố phương án cho kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Hải Phòng đã phổ biến tuyên truyền rộng rãi đến phụ huynh, học sinh.
Cũng như các thầy giáo, cô giáo về những điểm mới trong kỳ thi năm nay.
Sở này cũng yêu cầu các giáo viên dạy ôn thi tốt nghiệp trung học phổ thông và giáo viên chủ nhiệm.
Cần đưa ra các giải pháp có hiệu quả, tổ chức ôn tập cho phù hợp với từng nhóm đối tượng.
Nhằm nâng cao chất lượng cho kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2015.
Chúng tôi đã chỉ đạo các trường xây dựng kế hoạch cụ thể chi tiết tới tất cả các môn thi.
Và đặc biệt là việc phân loại học sinh để dạy cho sát đối tượng.
Vì vậy mà chúng tôi đã kiểm tra ở tất cả các trường trung học phổ thông.
Hiện nay trên địa bàn thành phố có 56 trường trung học phổ thông và 14 trung tâm giáo dục thường xuyên.
Chúng tôi đã chỉ đạo và kiểm tra 100% các trường trung học phổ thông, các trung tâm giáo dục thường xuyên.
Về việc xây dựng kế hoạch ôn tập và quy chế thực hiện chuyên môn.
Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm nay tổ chức muộn hơn so với những năm trước đây một tháng.
Đây là khoảng thời gian để các em học sinh ôn luyện, tháo gỡ những khó khăn vướng mắc trước khi bước vào kỳ thi.
Tuy nhiên, đây cũng là kỳ thi 2 trong 1 lần đầu tiên được tổ chức.
Vậy nên, việc băn khoăn lo lắng của học sinh, phụ huynh, thậm chí cả giáo viên xung quanh kỳ thi này là điều không tránh khỏi.
Vì vậy, các sở giáo dục và đào tạo, các trường trung học phổ thông.
Cần đưa ra những giải pháp tháo gỡ khó khăn để các em yên tâm bước vào kỳ thi tới đây.
Tiếp tục thông tin về dịch bệnh MERS-CoV.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh này đang gây ra tại nhiều nước, đặc biệt là Hàn Quốc và Trung Đông.
Các khu vực hiện có nhiều người lao động Việt Nam đang làm việc.
Cục Quản lý Lao động ngoài nước, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vừa có công văn yêu cầu các doanh nghiệp và tổ chức sự nghiệp đưa người lao động đi làm việc ở nước ngoài.
Thông tin về tình hình dịch bệnh, các biện pháp phòng ngừa theo khuyến cáo của Bộ Y tế tới người lao động đang làm việc ở nước ngoài và chuẩn bị đi làm việc ở nước ngoài.
Bên cạnh đó, Cục Quản lý Lao động ngoài nước cũng yêu cầu các doanh nghiệp và tổ chức sự nghiệp đưa người lao động đi làm việc ở nước ngoài.
Cũng phải thường xuyên theo dõi, nắm bắt tình hình người lao động đang làm việc tại các khu vực có dịch bệnh.
Để kịp thời báo cáo cơ quan chức năng có biện pháp hỗ trợ cần thiết đối với những trường hợp lao động nghi nhiễm hoặc nhiễm dịch bệnh.
Theo thống kê của Cục Quản lý Lao động ngoài nước, chỉ tính riêng tại Hàn Quốc hiện có 50.000 lao động Việt Nam đang làm việc.
Các chuyên gia y tế lo ngại lượng người này sẽ có nguy cơ nhiễm MERS-CoV nếu không được giám sát một cách chặt chẽ.